Đầu xuân đi lễ chùa lễ hội là nhu cầu chính đáng của người dân. Thế nhưng bên cạnh mặt tích cực thì hoạt động này còn tồn tại những hành vi phản cảm như tranh cướp lộc, phát lộc tại một số lễ hội lớn, cũng như nhiều tập tục xa lạ với Phật giáo vẫn còn tồn tại.
Rõ ràng là việc tranh cướp lộc là hành vi không phù hợp với văn hóa tử bi của đạo Phật. Điều này thường diễn ra trong các lễ hội không được tổ chức bài bản, bị biến tướng, làm mất đi ý nghĩa ban đầu của nó.
Đây là những hình ảnh đáng buồn về việc tranh cướp lộc và phát lộc tại một số lễ hội lớn Xuân Đinh Dậu.
Năm nào cũng vậy, đến hẹn lại lên, dù cơ quan chức năng, ban tổ chức các lễ hội đã triển khai rất nhiều biện pháp, song ý thức của người tham gia lễ hội hầu như vẫn chưa thay đổi.
Và tình trạng cướp lộc, chen lấn, phản cảm vẫn diễn ra tại nhiều lễ hội trên mọi miền đất nước.
Nương theo tập tục dân gian, khi đi lễ đầu năm, người dân mong muốn mang lộc về khi chỉ là trái cây, tấm bánh.
Chia cho người già con trẻ để cảm thấy bình an như một sự hỗ trợ về tinh thần.
Thì gia đình năm nào cũng như năm nào, từ bé đến giờ năm nào cũng muốn qua chỗ ông Thánh Gióng này là một trong bốn vị tứ bất tử để xin lộc.
Bao nhiêu năm rồi, năm nào gia đình em cũng muốn đi cướp được ít lộc để mang về gia đình để khấn tổ tiên nhà mình ạ.
Theo Thượng tọa Thích Thanh Quyết, Phó Chủ tịch Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thì trong đạo Phật không có khái niệm xin lộc phát lộc mà xuất phát từ văn hóa dân gian.
Việc tranh cướp lộc là hành vi không phù hợp với văn hóa từ bi của đạo Phật.
Do các lễ hội không được tổ chức bài bản nên việc xin lộc và phát lộc bị biến tướng làm mất đi ý nghĩa ban đầu của nó.
Trách nhiệm của mọi người đã đến với cửa Phật là cửa thanh tịnh, mà rất thanh tịnh.
Thì chúng ta phải từ suy nghĩ thanh tịnh cho đến việc làm thanh tịnh.
Cho đến vấn đề ứng xử thanh tịnh, nhẹ nhàng, văn minh.
Rõ ràng nó đã bị biến tướng, nó đã bị những cái sự thô tục của đời thường chi phối.
Do đó nó làm mất đi cái vẻ đẹp vốn có.
Ý nghĩa tượng trưng của nó đã biến thành một cái sự gọi là cướp giật trong thực tế đấy.
Thì cái đó tôi nghĩ rằng là trong cái bối cảnh thực tế hiện nay đấy thì chúng ta nên tạm dừng những cái loại hình như vậy lại.
Để có những cái sự chấn chỉnh, có những cái sự giáo dục.
Có những cái sự tổ chức làm sao đó đấy để nó trở lại được cái giá trị đích thực của nó.
Sau hàng loạt những hành vi phản cảm, tranh cướp, chen lấn gây hỗn loạn ở chốn thanh tịnh.
Làm mất đi ý nghĩa, nét đẹp văn hóa của những lễ hội đầu xuân.
Đã có những lễ hội được tổ chức bài bản hơn, lập lại trật tự, tôn nghiêm nơi đền chùa.
Với sự vào cuộc tích cực của các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Và tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân để trả lại những giá trị nhân văn đích thực.
Của lễ hội dân gian. Mùa xuân, mùa của lễ hội vẫn đang diễn ra với nhiều hoạt động sôi nổi.
Ở khắp ba miền hiểu đúng về giáo lý từ bi trong đạo Phật để mỗi người khi đi lễ hội.
Là để dành thời gian tĩnh tâm, chiêm nghiệm, vãn cảnh và thưởng thức nét văn hóa dân gian.
Cùng cầu mong một năm mưa thuận gió hòa và những điều bình an tốt đẹp nhất đến với mỗi người, mỗi nhà.